Bộ Tài chính sẽ đề xuất chính phủ bổ sung miễn lệ phí môn bài đối với các doanh nghiệp nhỏ và vừa chuyển từ hộ kinh doanh.
Thời gian miễn là trong 3 năm kể từ ngày được cấp giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp lần đầu.
Bên cạnh đó, bộ này cũng đề xuất miễn lệ phí đối với cơ sở kinh doanh mới thành lập.
Gồm cả chi nhánh, văn phòng đại diện, địa điểm kinh doanh, cá nhân, nhóm cá nhân, hộ gia đình mới ra hoạt động sản xuất kinh doanh.
Hoặc mới thành lập cơ sở sản xuất kinh doanh trong năm đầu.
Từ ngày 1 tháng 1 đến ngày 31 tháng 12 trong năm khởi sự doanh nghiệp.
Trước đó, tại dự thảo nghị định gửi lấy ý kiến góp ý, Bộ Tài chính đề xuất miễn lệ phí môn bài với tổ chức.
Mà không gồm chi nhánh, văn phòng đại diện, địa điểm kinh doanh.
Việc đề xuất miễn lệ phí môn bài đối với doanh nghiệp khởi sự kinh doanh trong năm đầu, theo Bộ là cần thiết.